Chiều ngày 18 tháng 3, Ủy ban Nhân dân tỉnh Cà Mau cho biết ven tuyến Biển Đông xuất hiện thêm 4 điểm sạt lở mới tại huyện Năm Căn và huyện Ngọc Hiển.
Sóng dữ và triều cường dâng cao cuốn đi nhiều đai rừng phòng hộ ven biển Cà Mau.
Ảnh hưởng đến đời sống sinh hoạt cũng như canh tác của cư dân ven biển tại địa phương.
Đai rừng phòng hộ ở 4 khu vực sạt lở tại hai huyện Nam Căn và Ngọc Hiển đã bị xâm hại nghiêm trọng.
Có nơi bị lở sâu vào đất liền từ 30 đến 40 mét với chiều dài hàng trăm mét, cuốn mất rừng phòng hộ.
Nếu không có giải pháp can thiệp kịp thời, không lâu nữa sạt lở sẽ tiến sâu vào nội đồng.
Phương hại lớn đến đời sống và sinh kế của người nhân dân trong vùng. Có sóng biển thì nó nhào lên nhào xuống đó, bởi vì mới be lên cao chứ không thôi rồi sáng be lên cho nó cao mà nó còn chịu không nổi nữa. Động bất thì nước lên triều cường cao rồi bà con ở đây sẽ không biết sống sao nói nữa. Mà nó ngay hồi đó là cái ngoài này nó có con đê chứ nó chặn ngang thì nó đỡ, mà bây giờ tường.
Cà Mau có hai tuyến bờ biển quan trọng là bờ Đông và bờ Tây với tổng chiều dài hơn 250 km.
Trên tuyến này hiện có hơn chục nghìn hộ dân sinh sống, thường xuyên đối mặt với nguy cơ sạt lở cao.
Thấy rõ những nguy cơ nêu trên, thời gian qua, chính quyền tỉnh Cà Mau đã nỗ lực xây dựng nhiều cụm tuyến dân cư.
Để bố trí chỗ ở ổn định cho cư dân sinh sống.
Ở những vùng có nguy cơ thiên tai cao, vùng dễ tổn thương do biến đổi khí hậu.
Tuy nhiên, do khó khăn về tài chính và nguồn hỗ trợ từ trung ương còn hạn chế.
Nên đến nay toàn tỉnh chỉ mới hoàn thành 5 khu dân cư.
Sắp xếp nơi ở cho hơn 1.000 hộ ở các vùng nguy cơ thiên tai cao và sinh sống ổn định.
Đơn vị ban quản lý rừng hộ Sò Lưới á, quản lý với cái tổng chiều dài của tuyến đê á, là tương đương tới 20 km.
Bên cạnh đó, hiện tại bây giờ thì.
Đã có khoảng một đoạn 6 km nó đã sạt lở rất nghiêm trọng, trong đó nó sẽ đứt đi 3 đoạn.
Thì nếu mà sạt lở, nếu mà mình không có cái biện pháp mà không có giải pháp mà để khắc phục kịp thời.
Thì nó sẽ ảnh hưởng trực tiếp tương lai đến là trong cái địa bàn đất lâm phần hộ.
Nhận khoán là 844 hecta thì nó ảnh hưởng rất nặng nề đến đời sống kinh tế của bà con.
Trên lâm phần đó.
Giai đoạn 2016-2020 và lộ trình tới năm 2025, Cà Mau cần Trung ương hỗ trợ hơn 1.400 tỷ đồng.
Để di rời thêm gần 4.800 hộ dân ở những nơi có nguy cơ thiên tai cao và cư dân vùng ảnh hưởng.
Do biến đổi khí hậu vào sinh sống ổn định ở 40 cụm tuyến dân cư mới trong tỉnh.
Song hành với đó, Cà Mau cũng cần thêm nguồn vốn để xây dựng cũng như đẩy nhanh tiến độ thực hiện.
Các công trình kè ngăn sạt lở kết hợp trồng rừng ở một số khu vực sung yếu ven biển.
Góp phần bảo vệ an toàn tính mạng, tài sản của nhân dân, đặc biệt trong mùa mưa bão hàng năm.